Vào ngày hôm nay, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị xác nhận là đã có quyết định truy nã hai đối tượng trốn khỏi nơi giam quy định tại Điều 386 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Hai đối tượng bị truy nã là Nguyễn Văn Tiềm sinh năm 1992 và Đoàn Trân sinh năm 1972 cùng trú tại tỉnh Quảng Trị.
Quyết định truy nã ghi rõ, bất kỳ người nào cũng có quyền bắt và giải ngay hai đối tượng trên đến cơ quan công an, viện kiểm sát hoặc ủy ban nhân dân nơi gần nhất.
Vào dặn sáng ngày 20 tháng 2, Tiềm và Trân đã khoét tường buồng giam thuộc nhà tạm giữ công an huyện Cam Lộ rồi trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước đó, đối tượng Nguyễn Văn Tiềm bị khởi tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, còn Đoàn Trân bị khởi tố về tội vận chuyển trái phép chất ma túy do liên quan đến vụ vận chuyển trái phép 11 kg ma túy vào tháng 12 năm 2021.